Được thành lập cách đây hơn 20 năm, Hội hữu nghị Việt Nga tại thành phố Đà Nẵng là ngôi nhà chung của những cựu sinh viên từng học tập và nghiên cứu tại Nga từ những thập niên 70, 80 của thế kỷ trước.
Hàng năm mỗi khi đông về, họ lại gặp mặt nhau trong một không gian thân tình, ấm cúng để nhớ về những người thầy, người cô, về những người bạn Nga hiền hòa và mến khách.
Thầy Nguyễn Đức Hùng hiện công tác tại Đại học Đà Nẵng, là người gắn bó với nước Nga từ đầu những năm 80 của thế kỷ trước.
Đã hơn 30 năm, qua nhiều lần chuyển chỗ ở nhưng thầy vẫn lưu giữ cẩn thận những kỷ vật từ nước Nga.
Trong ký ức của thầy Hùng và những cựu sinh viên từng có thời gian học tập và rèn luyện ở Nga, những người thầy, người cô người Nga đã để lại trong họ nhiều kỷ niệm khó quên.
Phần lớn các thầy cô người Nga bên cạnh kiến thức uyên bác.
Là cái sự quan tâm và người ta luôn làm thế nào cho mình nói lên được cái chính kiến của mình, có sự trao đổi, thảo luận để tìm ra được cái vấn đề cần giải quyết.
Chính điều đó thì những người học ở Liên bang Nga và Liên Xô luôn luôn là thành công trong cái việc nghiên cứu và phát triển sau này.
Vào tháng 11 hàng năm, buổi gặp mặt thân mật và đầy ý nghĩa giữa những người yêu mến nước Nga và những người bạn Nga lại được Hội hữu nghị Việt Nga.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức. Mọi người đến đây để được ôn lại những tháng ngày tuổi trẻ trên nước bạn.
Hiện nay, mối quan hệ phức tạp kinh tế giữa thành phố Đà Nẵng và các công ty của Nga chưa mạnh, mới chỉ có một đơn vị liên doanh có mặt ở đây.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, chúng tôi sẽ xúc tiến hợp tác trong lĩnh vực sản xuất ô tô.
Ngoài ra, với hơn 1.000 học bổng mỗi năm do chính phủ Nga cung cấp, đang có rất nhiều sinh viên Việt Nam đi học tại Liên bang Nga.
Trong số đó có không ít sinh viên đến từ Đại học Đà Nẵng.
Hoạt động giao lưu gặp gỡ này góp phần làm tăng thêm tình đoàn kết, hợp tác hữu nghị giữa nhân dân, chính phủ hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.